Hòa Bình là tỉnh có tiềm năng phát triển nuôi trồng khai thác thủy sản tương đối lớn với gần 15.000 hectare mặt nước ao hồ.
Đây là lợi thế cơ bản vững chắc để từng bước đưa ngành thủy sản của tỉnh Hòa Bình trở thành ngành kinh tế mũi nhọn quan trọng, góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Phát huy thế mạnh tiềm năng mặt nước, ứng dụng khoa học công nghệ mới vào nuôi trồng thủy sản trên hồ Thủy điện Hòa Bình.
Tỉnh Hòa Bình đã có quyết định thành lập Ban chỉ đạo chương trình bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản đến năm hai nghìn.
Chỉ thị về việc tăng cường công tác bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản trên địa bàn tỉnh.
Nghị quyết về phát triển nuôi cá lồng bè vùng hồ thủy điện Hòa Bình giai đoạn hai nghìn.
Tái cơ cấu lĩnh vực thủy sản theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Từ những năm khi chưa có nghị quyết chẳng hạn thì là tổng số lồng nuôi trên vùng hồ.
Chỉ đạt có 2.000 hoặc 2.500 lồng, hiện nay thì đã có 4.600 lồng nuôi.
Thế và có 13 doanh nghiệp và tập đoàn lớn đã đầu tư vào để nuôi cá lồng trên vùng hồ.
Hiện nay, tổng diện tích nuôi trồng thủy sản trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đạt gần 3.000 ha.
Gồm diện tích nuôi cá ao hồ nhỏ, cá ruộng và nuôi cá hồ chứa kết hợp thủy lợi.
Hòa Bình phấn đấu năm 2020 phát triển khoảng 5.000 lồng nuôi cá, sản lượng thủy sản đạt 9.500 tấn. Năm 2017 thì qua quá trình thời gian gia đình chúng tôi nuôi thấy lợi ích đến với gia đình chúng tôi nó là nó cải thiện được cái cơ bản.
khoảng năm lồng nuôi cá sản lượng thủy sản đạt chín năm trăm linh tấn
Để tiếp tục phát huy lợi thế tiềm năng nuôi trồng khai thác thủy sản.
Hàng năm, ngành thủy sản Hòa Bình đã chỉ đạo các địa phương thực hiện việc tăng cường công tác quản lý nguồn lợi.
Môi trường sống của các loài thủy sản, bảo vệ các bãi cá đẻ, cá giống trong mùa sinh sản.
Đẩy mạnh công tác thanh kiểm tra hoạt động khai thác thủy sản trên vùng hồ sông.
Đà và các thủy vực năm 2019 nhằm bảo vệ phục hồi tái tạo nguồn lợi thủy sản quý hiếm có giá trị kinh tế cao.
và các hệ sinh thái thủy sinh tại những vùng nước nội địa.
Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức thả gần 70.000 con cá giống các loại xuống hồ Thủy điện Hòa Bình.